Việc F0 tăng trở lại trong những ngày vừa qua nằm trong dự kiến.
Vì khi thành phố mở cửa giao thương thì việc tiếp xúc và đi lại sẽ nhiều hơn.
Hiện thành phố và các quận huyện, phường xã vẫn theo dõi sát sao.
Để khi phát hiện bất thường thì sẽ có những phương án tập trung để xử lý quyết liệt.
Và đó cũng chính là thông tin mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Trao đổi với báo chí bên lề cuộc kỳ họp Quốc hội khóa.
Theo ông Phan Văn Mãi, thực tế trong thời gian qua, huyện Hóc Môn, Nhà Bè.
Hay từng địa điểm cụ thể ở các quận quyện có dấu hiệu dịch phức tạp.
Thì thành phố và các địa phương đều có sự phân tích tập trung đánh giá.
Dùng biện pháp truy vết nhanh, bao vây để xử lý kịp thời.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhìn nhận công tác phòng chống dịch phải chủ động.
Thường xuyên không được lơ là, nhất là trong công tác dự phòng.
Mỗi người dân, gia đình, cơ quan, nhà máy xí nghiệp phải thực hiện phòng dịch.
Với các biện pháp như khẩu trang, khử khuẩn, xúc họng, xúc mũi.
Tập thể dục nâng cao thể trạng, ai chưa tiêm vaccine thì phải tiêm.
Khi đã nhiễm bệnh rồi thì phải xử lý kịp thời, ngăn nguồn lây.
Người bị nhiễm phải được tiếp cận với thuốc kịp thời để không chuyển nặng, không tử vong.
Về lễ tưởng niệm những nạn nhân mất vì Covid-19, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Buổi lễ nhằm chia sẻ nỗi đau mất mát với những gia đình có người thân mất vì dịch.
Cũng như chia sẻ với đồng bào vừa trải qua một thời gian căng thẳng vì đại dịch.
Lễ tưởng niệm cũng nhắc nhở chúng ta rằng thiên tai dịch bệnh có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, cần có sự chuẩn bị tốt hơn nhằm đối diện với những hoàn cảnh như vậy.
Trong thời gian tới, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày gần đây.
Số ca dương tính Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã có chiều hướng tăng lên.
Một mặt khôi phục kinh tế thì song song đó nhiều địa phương đang phải nỗ lực và quyết tâm dập dịch.
Đặc biệt đó chính là việc kiểm soát và điều trị cho những F0 tại nhà.
Sau đây là ghi nhận tại phường Hiệp Thành, quận 12, nơi đang đứng đầu về số ca F0 cách ly tại nhà.
Ở thời điểm hiện tại, trên toàn phường Hiệp Thành, quận 12 đang có khoảng 1.300 F0 điều trị tại nhà.
Theo thống kê của ngành y tế, đây là một trong những địa phương đứng đầu về số ca dương tính covid mười chín.
Tại buổi lấy mẫu xét nghiệm nhanh Covid-19 đối với những người ở diện nghi vấn.
Ở khu phố 1 phường Hiệp Thành sáng nay 12 tháng 11, kết quả đã có 4 trường hợp dương tính.
Trước đó khu phố này có nhiều ca F0 điều trị tại nhà. Trừ những trường hợp mà bắt buộc công việc nó cần thiết thì mới ra ngoài, còn bình thường thì sinh hoạt ở trong gia đình, cũng như là không ra xóm ngõ thì cũng rất là ít, không tiếp xúc. Trừ trường.
Ở giai đoạn này, các trường hợp phát hiện dương tính Covid-19 không triệu chứng có thể được phép tự cách ly tại nhà.
Điều này tạo sự thoải mái cho người bệnh.
Nhưng cũng chính vì thế mà khiến một số người.
Xung quanh đôi chút lo lắng.
Để tránh tiếp xúc, tại trước nhà người F sẽ được dán bản cảnh báo.
Ngoài ra, tổ dân phố còn tạo nhóm chung trên ứng dụng điện thoại.
Khi có thắc mắc hoặc nghi nhiễm Covid 19 sẽ được hỗ trợ kịp thời.
Về đội ngũ y tế, phường cũng đã được tăng cường nhân lực từ các đơn vị khác.
Ở địa phương em có cái kênh Zalo của địa phương.
Thì chẳng hạn như bên em có vấn đề gì thì em sẽ gọi điện lên kênh Zalo đó.
Nhắn tin lên kênh Zalo đó để các bác sĩ có bác sĩ.
Các bác sĩ hỗ trợ và sẽ tư vấn về để tụi em yên tâm hơn.
Em khỏi đỡ phải lo lắng nữa.
Sáng hôm qua là có thêm một cái trạm cấp cứu lưu động của Bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì gồm một bác sĩ và một điều dưỡng.
Phối hợp với lại một cái đoàn hiện tại là bệnh viện Bình Dân.
Thì có khoảng 3 bạn.
Thì hiện tại bây giờ là nhân lực thì bên địa phương thì có thể là rất là thiếu.
Thì cái số lượng F0 nó như vậy.
Riêng cái trạm y tế chính và cái hai trạm cấp cứu lưu động thì cũng ráng cố gắng.
Để mà hoàn thành những cái việc giống như là theo dõi F0 tại nhà, rồi cấp phát thuốc.
Trước tình trạng số ca dương tính đang tăng trở lại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hiệp Thành, quận 12 đưa ra khuyến cáo tới người dân đóng trên địa bàn phường.
Không nên chủ quan trong giai đoạn bình thường mới.
Tiêm vaccine đó là nhiệm vụ là của cơ quan nhà nước đã thực hiện.
Và trách nhiệm của mình là người dân được tiêm vaccine là mình phải biết.
Rằng là việc tiêm vaccine không phải là chúng ta không bị lây nhiễm Covid 19.
Mà thực sự hiện nay qua cái đánh giá sơ bộ hàng ngày theo dõi.
Cái người mà tiêm vaccine hai mũi bị lại tỷ lệ rất cao.
Điều đó chứng tỏ rằng cái sự chủ quan.
Chứ không phải là tiêm rồi mà không bị, mà tiêm rồi lại bị nhiều á.
Cho nên là cái này là mình cũng muốn là người dân phải hiểu được một việc tiêm vaccine để giúp cho mình.
Nếu như có bệnh thì giảm được cái mức độ bệnh nặng, giảm cái nguy cơ.
Tuy nhiên vẫn có khả năng lây bệnh rất cao.
Nên là đề nghị là mình hết sức thực hiện tốt cái 5K.
Dù tiêm hay chưa tiêm vaccine đều phải thực hiện tốt cái tiêu chuẩn.

Của những thương hiệu lớn.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 11, diện mạo của thành phố thay đổi rõ rệt khi các vị trí đắc địa đã nhanh chóng được cải tạo.
Để các ông lớn khác nhảy vào kinh doanh.
Đồng thời, những ông lớn này cũng bắt đầu áp dụng phân phối đa kênh.
Rút kinh nghiệm từ đợt giãn cách kéo dài vừa qua.
Vòng xoay Hồ Con Rùa, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Khác hẳn so với tháng 10, giờ đây nhiều cửa hàng outlet quy mô đầu tư hoàn toàn mới đã chuẩn bị khai trương.
Thương hiệu này đã sẵn sàng vật tư và mặt bằng để mở thêm hơn 20 cửa hàng khắp thành phố.
Từ nay đến cuối năm 2024.
Mặc dù trong mùa dịch nhưng chúng tôi hiểu được rằng là nhu cầu thị trường là rất cao.
Cũng như là mong muốn mà trải nghiệm những sản phẩm mới thời điểm này.
Và đó cũng là một trong những cái tiềm năng mà chúng tôi mong muốn là hiện tại là sẽ định hình số lượng outlet.
Đúng như là những cái con số mà chúng tôi cam kết từ ban đầu.
Đến với khách hàng.
Thương hiệu này khá mới trên thị trường ăn uống F&B tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên cũng tận dụng các mặt bằng đắc địa, chứng kiến mức giá thuê trên đà giảm.
Các signature store, cửa hàng mang tính biểu tượng.
Chuẩn bị xuất hiện đều khắp thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Nova F&B là coi những cái đây là một cái cơ hội rất là lớn để có thể thương thảo đối với các chủ nhà.
Để thuê lại với một cái giá rất là tốt hơn rất là nhiều, cộng với những cái điều khoản nó sẽ mềm mỏng hơn.
Đây là những cái mặt bằng mà Nova F&B thấy rằng.
Nó rất là tiềm năng, có một khối lượng khách hàng lớn thường là hay đi qua.
Và nó cũng là một cái cách để Nova F&B đẩy mạnh những cái brand awareness cho những cái thương hiệu của Nova F&B.
Sau cái đợt dịch này người ta trả lại mặt bằng rất là nhiều.
Vậy thì cái thị trường nó có phục hồi được hay không?
Nhưng mà số liệu của mình dạo gần đây cho thấy.
Đặc biệt là từ ngày 1 tháng 11 cho đến hôm nay là 12 tháng 11.
Số lượng tin đăng cũng như là cái lượt tìm kiếm nó đang phát triển một cách vũ bão, dữ dội.
Gọi là nhân tới 4 lần.
Về mặt tìm kiếm và số lượng tin đăng thì cũng tăng 300%.
Với những thương hiệu ăn uống lớn.
Kinh nghiệm từ đợt đóng cửa để giãn cách xã hội vừa qua.
Đã khiến họ chuyển hướng sang phân phối đa kênh, đa chạm.
Bên cạnh thế mạnh về cửa hàng với dịch vụ trải nghiệm.
Nhiều ông lớn như Phúc Long, The Coffee House, Highland Coffee.
Cũng dần mở ra những kiosk và xe đẩy bán hàng.
Các thương hiệu trẻ cũng tận dụng hệ thống cửa hàng tiện lợi.
Thích hợp với tập khách hàng.
Để ký kết tăng tốc độ cung cấp đến tay người tiêu dùng.
Đang mở rộng trên outlet.
Sắp tới sẽ là những cái ký kết với những cái đối tác lớn và chiến lược.
Mang ra nhiều cửa hàng khác nhau.
Để khách hàng ở mọi nơi trên thành phố Hồ Chí Minh đều có thể trải nghiệm được.
Và trong năm sau thì chúng tôi sẽ có những chiến lược dài hơi hơn.
Kết hợp với những đối tác lớn.
Để không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà là nhiều thành phố khác nữa.
Tư duy phân phối đa kênh không thể tách rời với mạng lưới giao hàng.
Do đó, các sản phẩm ăn uống F&B bắt buộc thích ứng.
Phát triển những lựa chọn giữ được hương vị khi mất thời gian giao đến nơi ở.
Nơi làm việc của người tiêu dùng.
Thì Nova F&B chú trọng vào cái việc khách hàng đến.
Và trải nghiệm tại các nhà hàng hoặc là quán cà phê.
Thì đó mới là cái trải nghiệm ăn uống mà gọi là hoàn hảo nhất có thể.
Tuy nhiên, vì lý do đại dịch, chuyển đổi cái mô hình một chút xíu.
Để và đẩy mạnh về bán hàng gọi là delivery.
Là cũng đẩy mạnh rất là nhiều nên các kênh.
Thí dụ như là Grab, Baemin, Now, Delivery.
Đến tay khách hàng trong cái thời điểm này.
Một lý do khác thúc đẩy làn sóng mở rộng cửa hàng từ nay đến cuối năm.
Là chính sách thành phố Hồ Chí Minh cho phép người tiêu dùng ngồi lại thưởng thức.
Dù chỉ phục vụ tối đa một nửa công suất thiết kế.
Sự hiện diện của thực khách tại outlet và kiosk góp phần kích thích thói quen tiêu dùng.
Khó khăn lớn hiện nay của ngành F&B rơi vào những chuỗi kinh doanh thức uống có cồn.
Bởi ngoài quận 7 và thành phố Thủ Đức, hàng quán tại các địa phương còn lại hoạt động cầm chừng.
trong chờ kết quả đánh giá sau ngày mười bốn tháng mười một
Với hy vọng có thể phục hồi phục vụ mặt hàng này, cải thiện doanh thu. Tiếp nối bản tin sẽ là những thông tin về an ninh trật tự. Thưa quý
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đang điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ xảy ra tại chốt kiểm soát dịch Covid-19 trên địa bàn.
Do đối tượng Nguyễn Hoàng Anh Quốc sinh năm 1990 thực hiện hành vi phạm tội.
Khoảng 17 h 20 phút ngày 11 tháng 11, Nguyễn Hoàng Anh Quốc điều khiển xe mô tô biển số 86C1 20815.
Đi từ nhà đến nhà vợ ở xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết.
Khi đi đến chốt kiểm soát dịch Covid-19 đường Hàng Thuyên, đối tượng dừng xe và đến xin cho đi qua chốt.
Lực lượng tại chốt đã giải thích các quy định khi đi ra vào vùng đỏ.
Và xác định đối tượng này không đủ điều kiện được đi qua chốt.
Đối tượng đã có hành vi chửi bới và hành hung một chiến sĩ công an đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Sau đó lực lượng chức năng đã khống chế đối tượng và đưa về trụ sở công an để làm việc.
Hành vi vi phạm của Nguyễn Hoàng Anh Quốc là nguy hiểm cho xã hội, mang tính chất côn đồ manh động.
Xem thường pháp luật đã gây ảnh hưởng đến trực tự công cộng và cản trở người thi hành công vụ.
Trong tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy cần phải xử lý thật nghiêm minh để răng đe phòng ngừa chung.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam, lực lượng hải quan cửa khẩu.
Và công an thị xã Kiến Tường đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá.
Từ Campuchia vào Việt Nam.
Vào đêm 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực bãi đậu dành cho xe chở hàng nhập khẩu.
Từ Campuchia vào Việt Nam, tổ công tác của các lực lượng đã phát hiện xe ô tô tải loại 3,5 tấn.
biển kiểm soát 3G 3295 Phnom Penh, Campuchia.
Chở xoài nhập khẩu từ Campuchia sang Việt Nam.
Đang bốc dỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên đã yêu cầu cả tài xế và phụ xe đưa toàn bộ số hàng.
Nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Soknathita, sinh năm 1984 và Chap Dane, sinh năm 1995.
Trú tại Kandan, Campuchia đã khai nhận.
Toàn bộ 30 bọc ni lông kia có tổng trọng lượng 24 kg và đều là ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ xử lý.